Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Và thực hiện chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Báo Nhân dân.
Về công tác tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an phối hợp với Báo Nhân dân.
Phát động cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì buổi lễ.
Lễ phát động từ tổ chức trực tuyến từ Hội trường Bộ Công an đến Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Từ tình hình thực tiễn công tác, chiến đấu và những kết quả đạt được của lực lượng công an cấp cơ sở.
Bộ Công an và Báo Nhân dân đồng tổ chức cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Cuộc thi là dịp để các nhà báo chuyên nghiệp, các cây bút trong và ngoài ngành công an, cán bộ.
Đảng viên và nhân dân tham gia viết các tác phẩm dự thi dưới các góc nhìn đa chiều.
Phản ánh trung thực, sinh động về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân tại cơ sở.
Với bản chất mưu trí, dũng cảm, nỗ lực vượt khó vì nhân dân phục vụ.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã thực hiện nghi thức ra mắt giao diện mới Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Việc nâng cấp và chính thức ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác phát ngôn, cung cấp thông tin tuyên truyền của Bộ Công an trên Internet.
Nhằm mang tới cho người dân và bạn đọc một giao diện hiện đại, phù hợp với xu thế phát triển của khoa học công nghệ.
Đáp ứng nhu cầu khai thác thông tin trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự và dịch vụ công trực tuyến.
Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Minh đánh giá sự ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Khẳng định bước đi mới, ngày càng lớn mạnh, phát triển, có hình thức chia sẻ thông tin thuận lợi hơn cho người dùng.
Đồng chí cũng bày tỏ vinh dự cùng Bộ Công an chủ trì cuộc thi viết với chủ đề bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời, nhấn mạnh đây là cuộc thi viết không chỉ giới hạn các nhà báo chuyên nghiệp mà mở rộng cho nhiều thành phần tham dự.
Kể cả người dân, nên chắc chắn sẽ có màu sắc khác biệt so với những cuộc thi trước đây.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn nhận được sự đồng hành.
Ủng hộ của các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân, các cây bút chuyên và không chuyên.
Cùng toàn thể nhân dân tích cực tham gia cuộc thi viết, góp phần thắp sáng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Công an cơ sở nói riêng bằng những tác phẩm báo chí để nhân dân thêm hiểu và thêm tin yêu vào lực lượng công an nhân dân.
Để cuộc thi đạt được kết quả tốt nhất, tôi mong muốn công an các đơn vị địa phương, các cơ quan báo chí và các đơn vị.
Có liên quan, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa và thể lệ về cuộc thi đối với nhiều hình thức.
Nhiều kênh thông tin để mỗi nhà báo, phóng viên, cộng tác viên, cán bộ, đảng viên và nhân dân nắm, hưởng ứng và tích cực tham gia ủng hộ cuộc thi này.
Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương sẵn sàng tạo mọi điều kiện giúp đỡ, hỗ trợ các nhà báo, phóng viên, biên tập viên và nhân dân trong quá trình tác nghiệp thực tế ở cơ sở.
Liên quan đến giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Cổng thông tin điện tử Bộ Công an phải thực sự là cầu nối tăng cường sự quan hệ gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an với nhân dân.
Là kênh thông tin chính thống, công khai, hữu ích để nhân dân bày tỏ tâm tư, nguyện vọng, tham gia ý kiến, kiến nghị, giám sát góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu thông tin trong thời kỳ đẩy mạnh chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ số và xu thế phát triển của xã hội hiện nay.